Cùng chiến dịch lập lại trật tự lòng lề đường, Sở Giao thông Vận tải Tp Hcm vừa trình đề án thu phí lòng đường vỉa hè trên địa bàn thành phố.
Theo đó, cá nhân hoặc tổ chức nếu sử dụng tạm thời vỉa hè làm bãi giữ xe kinh doanh phải đóng phí hàng tháng.
Theo đề án được trình hồi tháng 5, giá thuê vỉa hè lòng đường được tính theo bản đồ địa chính quận như.
Quận 1 là 100.000 đồng một mét vuông một tháng, quận 3 là 80.000 đồng một mét vuông một tháng, quận 5 là 50.000 đồng một mét vuông một tháng, quận 10 là 45.000 đồng một mét vuông một tháng.
Riêng các quận 2, 7, 8, 9, 12, Gò Vấp, Bình Tân, Thủ Đức, Tân Phú, Bình Chánh, Hóc Môn, Nhà Bè, Củ Chi, Cần Giờ là 20.000 đồng một mét vuông một tháng.
Dự kiến mức phí đậu ô tô từ 10 chỗ trở xuống khu vực 1 gồm các quận 1, 3, 4, 5, 10, 11, Tân Bình, Phú Nhuận.
dự kiến mức phí đậu ô từ mười chỗ trở xuống khu vực một gồm các quận một ba bốn năm mười tân phú bình chánh hóc môn nhà bè củ chi tân phú bình chánh hóc môn nhà bè tân phú
dự kiến mức phí đậu ô từ mười chỗ trở xuống khu vực một gồm các quận một ba bốn năm mười tân phú bình chánh hóc môn nhà bè tân phú